Nhân dịp kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm hai nghìn hai mươi.
Tỉnh Đắk Lắc đã tổ chức lễ viếng, truy điệu và an táng hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện chuyên gia Việt Nam hy sinh tại chiến trường Campuchia.
Sau gần 7 tháng triển khai tìm kiếm hài cốt liệt sĩ giai đoạn mùa khô năm 2019-2020.
Cán bộ chiến sĩ đội K51 của tỉnh Đắk Lắk đã tìm kiếm, cất bốc và hồi hương được 13 hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện, chuyên gia Việt Nam hy sinh tại chiến trường Campuchia.
Tất cả đều chưa rõ tên, tuổi, quê quán, ngày tháng hy sinh.